Thưa quý vị, ngày hôm nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Vừa phối hợp cùng với đội kiểm soát phòng chống buôn lậu, Cục Hải quan tp Hcm.
Đã phát hiện và bắt giữ vụ nhập khẩu súng cùng với các bộ phận linh kiện của súng.
Trong lô hàng 6 kiện trọng lượng 98 kg nhập khẩu từ Mỹ về Việt Nam.
Một khẩu súng hơi cùng với 2.000 viên đạn đã được giấu lẫn trong hàng nhập khẩu.
Gồm quần áo, giày dép, thực phẩm chức năng, loa vi tính, phụ tùng xe đạp, đồng hồ nhựa.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện 24 bình nén khí chuyên dụng.
Và hai tuyếp dầu bôi trơn dùng cho súng hơi.
Người đứng tên nhận hàng là Nam, 34 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Đối tượng đã không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số súng đạn nói trên.
Vụ việc đang được Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành điều tra xử lý theo quy định.